Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ khai trương hệ thống thông tin báo cáo quốc gia, Trung tâm Thông tin Chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và công bố dịch vụ công thứ 1.000 trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Đây là địa chỉ tin cậy cung cấp các nguồn thông tin, dữ liệu phục vụ sự chỉ đạo điều hành thường xuyên liên tục của Chính phủ, Thủ tướng, thành viên Chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành địa phương, triển khai nhiều hệ thống nền tảng về chính phủ điện tử, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Hệ thống thông tin báo cáo quốc gia và trung tâm thông tin, chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đi vào vận hành được coi là điểm nhấn quan trọng mang tính đổi mới, thay đổi phương thức chỉ đạo, điều hành từ dựa vào thông tin, số liệu trên văn bản giấy chuyển sang dựa trên dữ liệu số.
Hiện đã có hệ thống thông tin báo cáo của 30 bộ, cơ quan, địa phương, tập đoàn kết nối, tích hợp thông tin, dữ liệu với hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
đồng thời đã có một trăm linh một trên hai trăm linh chỉ tiêu báo cáo
Trên 200 chỉ tiêu, báo cáo định kỳ và báo cáo thống kê về kinh tế xã hội.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành đã bấm nút thực hiện nghi thức khai trương hệ thống.
Ngay sau khi bấm nút, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc và chỉ đạo trực tiếp với lãnh đạo một số địa phương, cơ quan tại các điểm cầu Bình Phước, Quảng Ninh, Thừa Thiên Huế và Trung tâm Quốc gia điều hành tìm kiếm cứu nạn.
Cũng tại buổi lễ, dịch vụ công thứ 1.000 đã được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia sau hơn 8 tháng vận hành.
Dịch vụ thứ 1.000 kê khai, nộp lệ phí trước bạ mức độ 4 và cấp đăng ký biển số xe mức độ 3, thí điểm đối với xe sản xuất, lắp ráp trong nước tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Dịch vụ này giúp người dân, doanh nghiệp hoàn toàn có thể ngồi tại nhà để kê khai, nộp lệ phí trước bạ, đồng thời chỉ cần đến cơ quan công an một lần để bấm biển số và lấy biển số, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Theo số liệu tổng hợp của Cảnh sát Giao thông, khi triển khai toàn quốc, dịch vụ này sẽ phục vụ khoảng hơn 4 triệu trường hợp đăng ký xe trong một năm.
Với việc áp dụng thí điểm tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, ước tính chi phí tiết kiệm được của xã hội tối thiểu khoảng hơn 327 tỷ đồng một năm.